Chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018, hiện nay các đơn vị trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái đang tập trung triển khai ôn tập kiến thức bám sát chương trình học tập, tổ chức thi thử theo các mẫu đề thi của kỳ thi năm trước.
Từ đó tiếp tục phân loại đối tượng để có hình thức ôn luyện phù hợp từng học sinh.
Tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm nay, toàn tỉnh Yên Bái có tổng số hơn 7.000 học sinh đăng ký dự thi.
Để kỳ thi diễn ra đạt kết quả, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái cùng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo ngành giáo dục và các đơn vị trường xây dựng kế hoạch ôn thi, lựa chọn phân công các giáo viên vững về chuyên môn, xây dựng giáo án bài giảng, các nội dung ôn tập theo môn thi học sinh đăng ký.